Mía đang là cây trồng chịu ảnh hưởng nặng nhất của đợt nắng nóng kéo dài nhiều tháng qua tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
Hiện đang là đỉnh điểm của khô hạn, nhiều cánh đồng mía đến tuổi thu hoạch vẫn chưa thể bán cho các nhà máy.
Đang khô héo chết đứng trên đồng ruộng.
Phản ánh của phóng viên Thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đến huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, chỗ nào cũng bắt gặp mía vàng úa như thế này.
Năm vừa qua, gia đình ông So Y É trồng 2 hectare mía, đến nay vẫn còn 5 xào chưa bán được.
Đứng chết cháy trên đồng ruộng. Năm thường là cuối tháng 5 mới khô hơn, còn đây mới tháng 4 này.
Có lẽ chưa có năm nào nông dân trồng mía ở tỉnh Phú Yên lại chịu thiệt hại nặng như năm nay.
Mía không chỉ mất giá mà năng suất cũng giảm mạnh so với năm ngoái.
Trong khi đó, toàn tỉnh có hơn 558 hectare mía bị bệnh đốm vàng, đốm vòng, sâu đục thân.
Tại hai vùng mía trọng điểm của tỉnh Phú Yên là.
Huyện Sơn Hòa và Sông Hình.
Hơn 1.000 hecta mía bị cháy lá nhưng chưa thể thu hoạch.
Trước thực trạng người trồng mía đứng ngồi không yên, tỉnh Phú Yên đang kiến nghị các nhà máy đường.
Đẩy nhanh tiến độ thu mua.
Nếu không thu hoạch kịp thời, với thời tiết nắng nóng như hiện nay thì chỉ 10 ngày nữa thôi.
Hơn 1 hectare mía sẽ bị mất trắng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Giá mía trên thị trường xuống thấp, niên vụ hai nghìn mười.
Chín 2020, nông dân trong tỉnh chỉ trồng khoảng hơn 12 hectare.
Thấp hơn một nửa so với năm ngoái.
Hiện nay, một thực tế khác khiến các nhà máy đường lo lắng.
Đó chính là thiếu mía nguyên liệu phục vụ sản xuất.